Thưa quý vị và các bạn, hiện nay bão số 4 được dự báo còn cách đất liền hơn 200 hải lý.
Và sẽ đổ bộ vào vùng biển từ Quảng Nam tới Phú Yên.
Tuy nhiên, vùng biển khu vực Quảng Ngãi và Quảng Nam đã xuất hiện mưa to gió lớn.
Từ mờ sáng đến trưa nay, hàng ngàn tàu cá của ngư dân tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi đã vào bờ.
Nhiều tàu vừa hành trình vừa giữ liên lạc với đất liền để đảm bảo an toàn.
Tại khu vực Cửa Đại thuộc thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Nhiều tàu cá ngư dân tranh thủ vượt sóng gió chạy vào đất liền tránh chú bão.
Theo lệnh gọi của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tỉnh.
Tàu cá của ngư dân Phạm Văn Tốt chuyên thu mua cá trên biển.
Tàu nhỏ nên các ngư dân phải cho tàu chạy hết tốc lực để kịp thời vào bờ.
Vì cửa đại bị bồi lấp, nếu có sóng lớn thì ra vào thường gặp nguy hiểm.
Nói chung là của riêng của phường Cẩm Nam thì còn 4 chiếc là đang trên đường chạy vô hết.
Tôi là chạy chiếc đầu tiên, còn ba chiếc đang chạy về gần tới đồn biên phòng hơn 60. Coi như là tôi đang ở là coi như là 17 21.
Lên 9 15 là coi như là gió là coi như là thổi gió kim 300, gió Tây Bắc á, là coi như là tôi quay vô bờ.
Đến trưa nay, vùng biển các tỉnh miền Trung đã xuất hiện mưa lớn.
Vì vậy, tốc độ di chuyển từ ngoài khơi vào gần bờ.
Gặp nhiều khó khăn.
Theo thống kê của riêng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Hiện nay trong tỉnh còn 555 tàu cá với 5.425 ngư dân trên biển.
Trong đó có 175 tàu đánh bắt xa bờ với 2.963 ngư dân.
Tại địa bàn tỉnh Quảng Nam, khu vực Cửa Đại và Kỳ Hà là hai địa bàn trọng điểm.
Bộ đội biên phòng và lực lượng công an, dân quân đã sẵn sàng tập trung phương án ứng cứu.
Cái cửa đại này là thường xuyên là bị vùi lấp.
Còn cái cửa này là đặc thù khi gió sóng là nó khó vào.
Chúng tôi tổ chức lực lượng, phương tiện gồm cano, huy động tàu của nhân dân.
Để mà ra ứng cứu trước cửa, để sẵn sàng là cứu vớt nhân dân khi đi vào cửa mắc cạn.
Hoặc là khi có tình huống xảy ra.
Hiện nay, tỉnh Quảng Nam đang tập trung theo dõi 47 tàu làm nghề câu mực khơi.
Vì đây là số tàu đang hành nghề ở tọa độ từ 14 đến 17 độ Vĩ Bắc.
một trăm mười một đến một trăm mười chín độ kinh đông
Dễ gặp nguy hiểm.